Trước tình trạng phân bón giả kém chất lượng gây thiệt hại cho sản xuất diễn ra tại nhiều địa phương.
Trong khi đó thì việc quản lý và kiểm soát còn nhiều bất cập.
Hôm nay, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị phát triển phân bón hữu cơ.
Nhằm tìm giải pháp để siết chặt quản lý và từng bước minh bạch hóa thị trường phân bón.
Theo báo cáo tại hội nghị, tính đến tháng 12 năm 2017, số lượng phân bón vô cơ được sản xuất.
Nhập khẩu và sử dụng nhiều gấp 19 lần so với phân bón hữu cơ.
Hiện cả nước có tới 735 doanh nghiệp sản xuất phân bón.
Trong đó chỉ chiếm khoảng 30% sản xuất phân bón hữu cơ, còn lại là phân vô cơ.
Việc sử dụng phân bón hóa học trong một thời gian dài đã gây ô nhiễm.
Thoái hóa đất và ảnh hưởng xấu đến chất lượng nông sản.
Bên cạnh đó, qua thống kê sơ bộ, các vi phạm trong lĩnh vực phân bón giả kém chất lượng.
Chủ yếu là phân bón vô cơ.
Vì vậy, tăng cường quản lý trong lĩnh vực phân bón.
Minh bạch hóa thị trường phân bón, từng bước hướng người dân sử dụng phân bón hữu cơ thay thế cho phân vô cơ đang được ngành nông nghiệp đưa ra. Thứ nhất, nó đảm bảo.
thay thế cho phân vô cơ đang được ngành nông nghiệp đưa ra
Phân bón hữu cơ một cách hợp lý, một cách thỏa đáng.
Cái thứ ba là tham gia bảo vệ cái môi trường.
Bởi vì chúng ta biết rằng là vừa qua các cái sử dụng, lạm dụng cái phân vô cơ đã để lại cái hệ lụy là ảnh hưởng đến cái môi trường.
Và một cái điểm nữa là bảo vệ cái hệ sinh thái.
Hay nói đúng hơn là chúng ta từng bước để phải khắc phục lại cái hệ sinh thái.
Mà vốn những năm vừa qua chúng ta lạm dụng sử dụng phân vô cơ thái quá.
Dẫn đến suy kiệt cái hệ sinh thái này.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung thảo luận, đưa ra nhiều giải pháp quan trọng.
Để thúc đẩy thị trường phân bón hữu cơ trong nước phát triển.
Theo đó, nhiều chuyên gia cho rằng với thế mạnh về sản xuất nông nghiệp.
Hàng năm, Việt Nam có rất nhiều các phụ phẩm nông nghiệp để sản xuất phân bón hữu cơ.
Trung bình, phụ phẩm của chăn nuôi đạt 85 triệu tấn một năm.
Cây trồng đạt 65 triệu tấn một năm và đem lại rất nhiều lợi ích cho đất đai, năng suất và môi trường.
Tuy nhiên, để thúc đẩy phát triển phân bón hữu cơ rất cần có các chính sách đặc thù.
Vì vậy, Bộ Nông nghiệp cần nhanh chóng xây dựng các cơ chế, chính sách cụ thể.
Để khuyến khích sử dụng phân bón hữu cơ, đồng thời xây dựng hành lang pháp lý.
Và ra soát, sửa đổi, hoàn thiện bộ tiêu chuẩn, quy chuẩn về phân bón.
Làm tiền đề cho việc kiểm soát chất lượng phân bón.